Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị thông tin báo chí về sự việc tại chùa Ba Vàng gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Tại buổi thông tin báo chí, ông Nguyễn Mạnh Hà, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí cho biết.
Sau khi nhận chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, chính quyền thành phố Uông Bí đã làm việc với nhà chùa về các hoạt động thỉnh vong.
Cúng oan gia trái chủ. Các hoạt động này diễn ra trong khuôn viên chùa nên sư trụ trì Thích Trúc Thái Minh phải hoàn toàn chịu trách nhiệm.
Với hoạt động của chùa Ba Vàng nói chung thì thứ nhất là Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản yêu cầu chùa Ba Vàng dừng ngay hoạt động thỉnh vong và cúng oan gia trái chủ.
Đây là hai hoạt động không nằm trong cái danh mục đăng ký hoạt động về tôn giáo đăng ký với cơ quan có thẩm quyền của nhà nước.
Thứ hai là Sở Thông tin Truyền thông thì đã xử lý vi phạm về thông tin truyền thông.
Cụ thể là yêu cầu dừng hoạt động của các trang web chùabavàng.com, thầy Thích Trúc Thái Minh.com và bà Phạm Thị Yến.com.
Thứ ba là Sở Nội vụ đã làm việc với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại Quảng Ninh là yêu cầu nhắc nhở chấn chỉnh hoạt động của chùa Ba Vàng.
Chủ tịch thành phố Uông Bí cũng cho biết, thành phố đã yêu cầu cơ quan chức năng xem xét hoạt động của bà Phạm Thị Yến.
Người phụ nữ có vai trò chính trong hoạt động thỉnh vong.
Cúng oan gia trái chủ, thu tiền của người dân, giao phường Quang Trung, thành phố Hạ Long, nơi bà Yến cư trú, ra quyết định xử phạt ban đầu.
Đối với bà Phạm Thị Yến, trước hết thì đây là một công dân tại thành phố Hạ Long và tham gia sinh hoạt tôn giáo tại chùa Ba Vàng.
Hiện nay thành phố Uông Bí đã thực hiện một số các cái nội dung công việc.
Thứ nhất là đã yêu cầu lực lượng chức năng rà soát kiểm tra tạm trú tại chùa Ba Vàng.
Trong đó có bà Phạm Thị Yến.
Và đã yêu cầu bà Yến trở về nơi cư trú.
Thực tế hiện nay bà Yến đã trở về nơi cư trú.
Thứ hai là giao Ủy ban nhân dân phường Quang Trung là cái phường sở tại nơi có chùa Ba Vàng ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi vi phạm về nếp sống văn hóa đối với bà Phạm Thị Yến.
Tại quyết định số.
Số 01 và mức xử phạt là 5 triệu đồng.
Ông Nguyễn Mạnh Hà nói việc xử phạt bà Yến 5 triệu đồng chỉ là ban đầu.
Xử lý hình sự sẽ chờ công an điều tra.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh đã yêu cầu chùa Ba Vàng dừng các hoạt động không có trong danh mục hoạt động tôn giáo năm 2019.
Và Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Ninh yêu cầu chùa Ba Vàng dừng hoạt động các trang thông tin chưa được cấp phép.
Thông qua sự việc nêu trên tại chùa Ba Vàng.
Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí đề nghị các cơ quan truyền thông, các phóng viên cùng với các cấp chính quyền.
Tuyên truyền cho nhân dân phải bài trừ những hoạt động mê tín dị đoan và kiên quyết không tham gia hưởng ứng.
Cùng với những người thực hiện tuyên truyền mê tín dị đoan trong các cơ sở đền chùa.